Tuy nhiên, gian lận trong lĩnh vực này đã làm ảnh hưởng lớn đến sự phát triển lành mạnh của thị trường, nghiêm trọng hơn là gây bất ổn an ninh, trật tự xã hội. Siết chặt quản lý, tăng cường ứng dụng công nghệ trong giám sát, truy xuất nguồn gốc, đồng thời xử phạt nghiêm hành vi gian lận trong kinh doanh, sang chiết khí ga là điều mà các cấp, các ngành chức năng cần thực hiện đồng bộ, hiệu quả hơn nữa.